Tại Đà Nẵng, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong năm qua đã đạt nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu chương trình thành phố Bốn An.
Đây là nội dung được báo cáo tại hội nghị tổng kết phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2000.
Và triển khai chương trình công tác năm 2019 do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Trong năm 2018, nhân dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã cung cấp gần 1.700 tin báo tố giác tội phạm.
Giúp lực lượng công an khám phá hàng trăm vụ án quan trọng, xác minh truy bắt vận động 88 đối tượng có lệnh truy nã ra đầu thú.
Vận động nhân dân phát hiện giao nộp nhiều vũ khí trái phép.
Năm 2019, trên cơ sở những kết quả đã đạt được, thành phố Đà Nẵng tiếp tục đẩy mạnh xây dựng mô hình điển hình tiên tiến.
Đưa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng mạnh, góp phần giữ vững an ninh trật tự, kiềm chế tội phạm trên địa bàn.
Nhân dịp này, đại diện lãnh đạo Bộ Công an đã tặng cờ thi đua xuất sắc cho 3 tập thể, tặng bằng khen cho 8 tập thể và tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho 162 cá nhân tại thành phố Đà Nẵng.